Những năm qua, cuộc vận động học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh đã có sức lan tỏa mạnh mẽ.
Tạo động lực to lớn trong việc thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ chính trị ở các bộ ngành địa phương.
Phóng sự sau được thực hiện ở huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai.
Địa phương có 52% số dân là người dân tộc thiểu số, sẽ nói về hiệu quả của cuộc vận động phong trào xây dựng nông thôn mới.
Con đường vào khu dân cư phía đông và phía tây thị trấn Nhơn Hòa đang trong quá trình xây dựng với diện tích 6.000 m2.
Trước đây con đường trục chính chạy qua thôn rất hẹp, bụi bặm lầy lội, người dân đi lại khó khăn.
Ngay khi được cán bộ xã, thôn vận động, nhận thức được phương châm người dân là chủ thể xây dựng nông thôn mới.
Năm hộ dân có con đường đi qua đã đồng loạt hiến tổng cộng 4.000 mét vuông đất, tự phá rỡ các trụ tiêu để mở rộng đường.
Có hộ dân đã hiến hàng trăm mét vuông đất thổ cư.
Đến nay, bộ mặt nông thôn trở nên khang trang hơn, người dân đi lại thuận tiện trên con đường bê tông rộng 6 m, dài gần 1 km.
trước đây bộ mặt nông thôn trở nên khăng trang hơn người dân đi lại thuận tiện trên con đường bê tông rộng sáu m dài gần một km
trước đây bộ mặt nông thôn trở nên khăng trang hơn người dân đi lại thuận tiện trên con đường bê tông rộng sáu m dài gần một km
Trong đó xây mới nâng cấp 60 km đường nhựa hóa, 72,2 km đường cấp phối.
Đặc biệt, các xã đã huy động gần 1.000 hộ dân, hiến 115.000 m2 đất, đóng góp trên 9 tỷ đồng và 34.000 ngày công để làm đường giao thông nông thôn.
Trong những năm vừa qua thì Ủy ban nhân dân huyện Chư Pưh đặc biệt quan tâm đến công tác tuyên truyền xây dựng nông thôn mới trên địa bàn huyện.
Để cái phong trào mà hiến đất làm đường lan tỏa một cách mạnh mẽ trong mọi tầng lớp nhân dân.
Trên địa bàn huyện thì Ủy ban nhân dân huyện Chư Pưh đã chỉ đạo các xã tăng cường công tác tuyên truyền, vận động đến từng thôn làng, từng hộ gia đình.
Để người dân tự nguyện phối hợp tốt với chính quyền địa phương trong công tác xây dựng nông thôn mới.
Bên cạnh đó, người dân cũng đã thấy được cái lợi ích từ việc hiến đất làm đường, đã tạo nên cái bộ mặt nông thôn ngày càng khởi sắc và phát triển trên địa bàn huyện Chư Pưh.
Từ khi phát động phong trào toàn dân chung sức xây dựng nông thôn mới đến nay.
Các đường trục chính lên xã thôn của huyện Chư Pưh đã được mở rộng làm mới, số còn lại đang được tiếp tục triển khai, số hộ tham gia hiến đất còn tiếp tục tăng hơn nữa.
Có đường mới rộng, đẹp, đi lại thuận tiện hơn, góp phần mở ra nhiều cơ hội phát triển kinh tế của mỗi gia đình, đem lại diện mạo bề thế, khởi sắc cho toàn huyện.